Thưa quý vị, các hãng hàng không mở thêm nhiều đường bay mới ngay trong những ngày đầu tháng 6.
Đáng chú ý, gần đây, các hình thức lừa đảo giao bán bất động sản đã dẫn tới nhiều khiếu kiện về đất đai.
Nhịp sống kinh tế sẽ mở đầu với những thông tin thị trường.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã đồng ý.